Vì thế mà ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay.
Trời vẫn có nắng và nhiệt độ cao nhất hôm nay giữ ở mức 22 hai mươi năm độ.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng, nhưng nhiệt độ có sự khác biệt.
Ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Còn ở khu vực từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ giữ ở mức 26 hai 29 độ.
Trời khá là ấm áp, thuận lợi cho việc dọn dẹp nhà cửa.
Mua sắm trang hoàng cho những ngày Tết cận kề.
Đến đêm nay khối không khí lạnh mới sẽ về và mang mưa trở lại.
Thậm chí ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Đà Nẵng còn có những điểm mưa vừa.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 5 đến 15 mm.
Và dự báo phải sau ngày 13 tháng 2 thì miền Trung mới hết mưa và trời ấm trở lại.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay trời có nắng từ sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng 27 hai 29 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 30 đến 32 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, gió trên các vùng biển chưa mạnh.
Nhưng từ đêm nay trở đi, dưới tác động của không khí lạnh mạnh tràn về.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đông bắc sẽ mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 khiến biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.